Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, cuối tuần qua, giá xăng dầu đã có điều chỉnh giảm nhẹ sau những đợt tăng giá mạnh.
Trong khi giá đồng đô la Mỹ tại các ngân hàng thương mại và trên thị trường tự do đang có xu hướng tăng cao.
Hà Nội và các tỉnh thành trong cả nước đang trải qua đợt nắng nóng gay gắt.
Các loại áo chống nắng đang thu hút khách hàng với nhiều mẫu độc đáo.
Bên cạnh đó, các thông tin thị trường đáng chú ý sẽ được cập nhật trong nhịp sống kinh tế hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sau 3 lần tăng giá liên tiếp tổng cộng hơn 3.000 đồng một lít với tùy loại xăng.
Từ ngày 17 tháng 5, giá xăng có đợt điều chỉnh giảm đầu tiên.
Từ 15 giờ chiều ngày 17 tháng 5, giá các mặt hàng xăng dầu đồng loạt giảm.
Cụ thể xăng RON 953 giảm 592 đồng một lít, xăng E5 RON 92 giảm 200 đồng một lít, dầu diesel.
5S giảm 81 đồng một lít, dầu hỏa giảm 203 đồng một lít. Hiện đồng đô la Mỹ trong các ngân hàng thương mại và trên thị trường tự do tiếp tục tăng giá mạnh.
So với mức niêm yết tuần qua, tỷ giá trung tâm đang ở mức 23.054 đồng một đô la Mỹ.
Giá mua bán đồng đô la Mỹ được các ngân hàng thương mại tăng mạnh so với mức niêm yết trước.
Vietcombank niêm yết giá mua bán đô la Mỹ ở mức 23.330 đồng đến 23.
450 đồng một đô la Mỹ, tăng mạnh 75 đồng cả hai chiều mua và bán ra.
Giá đô la Mỹ trên thị trường tự do cũng tăng mạnh đến 80 đồng chiều mua và tăng 30 đồng chiều bán ra so với phiên trước.
Thưa quý vị, thời tiết nắng nóng, cua đồng luôn được các gia đình lựa chọn trong bữa ăn để giải nhiệt.
Vì vậy, từ đầu mùa, tại nhiều khu chợ dân sinh, giá cua đồng khá cao.
Người dân ở các vùng quê tranh thủ thời điểm này cấp đông tích trữ cua đồng chờ nắng nóng để bán cho được giá.
Hiện cua đồng xay sẵn có giá 140.000 đồng một kg.
Vào cao điểm nắng nóng giá lên đến 170 đến 180 đồng một kg.
Do tính tiện dụng, nhiều gia đình mua tới vài kg cất trong tủ lạnh ăn dần.
Đa số khách mua hàng cấp đông đã xé hoặc xay sẵn.
Còn cua sống do vận chuyển khó khăn nên ít người chọn.
Theo Bộ Công Thương, số lượng xuất khẩu rau quả sang thị trường Nhật Bản hiện nay đạt 28,2 triệu đô la Mỹ, giảm 0,5% so với cùng kỳ.
Đáng báo động hơn, do gần đây số vụ vi phạm tiêu chuẩn chất lượng nông sản được phát hiện tại Nhật Bản.
Tăng nhiều hơn so với các năm trước.
Nên hàng nông sản xuất khẩu từ Việt Nam đang mất uy tín nghiêm trọng tại thị trường Nhật Bản.
Đặc biệt vụ việc quả thanh long của Việt Nam bị phát hiện chứa dư lượng chất bảo vệ thực vật ở mức quá cao.
Dẫn đến quả thanh long tươi bị áp lệnh kiểm tra tăng cường 30% tổng số lô nhập vào Nhật Bản.
Bên cạnh đó, Nhật Bản cũng áp lệnh kiểm tra 100% đối với tôm và sản phẩm chế biến từ tôm có xuất xứ từ Việt Nam.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay đồng nhân dân tệ là một trong 8 loại tiền tệ trong tính tỷ giá trung tâm.
Của Việt Nam. Theo các chuyên gia, tác động của việc điều chỉnh tỷ giá của Trung Quốc vừa qua không quá ảnh hưởng.
Đến doanh nghiệp Việt bởi tuy kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và Trung Quốc lớn nhưng đồng tiền thanh toán.
Cơ bản vẫn là đồng đô la Mỹ.
Nếu đồng nhân dân tệ giảm nhiều, trong khi đồng đô la Mỹ tăng thì có lợi cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Bởi khi quy đổi từ đồng đô la Mỹ sang nhân dân tệ thì doanh nghiệp sẽ được lợi cao hơn.
Ngân hàng Nhà nước cần theo dõi điều hành tỷ giá như bình thường và sẵn sàng can thiệp vào thị trường ngoại hối khi.
Cần thiết để các doanh nghiệp chủ động trong xuất khẩu.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội nói riêng và các tỉnh thành trong cả nước nói chung đang bước vào mùa nắng nóng gay gắt.
Khiến thị trường áo chống nắng sốt hàng. Năm nay xuất hiện những chiếc áo đắt tiền sử dụng chất liệu có chỉ số bảo vệ.
Khỏi các tia UVA, UVB, tỷ lệ che tia UV lên đến 97%. Tuy nhiên, người mua nên tìm những cửa hàng phân phối chính hãng.
Sản phẩm có tem mác rõ ràng để tránh hàng giả, hàng nhái, thay vì đặt trên các trang mạng hay những cửa hàng quần áo không chính hãng.
Các loại áo chống nắng bình dân có giá khoảng 50 đồng đến 70 đồng một chiếc.
Áo chống nắng dài toàn thân có giá 120.000 đến 170.000 đồng một chiếc.
Đặc biệt áo chống nắng cho nam có giá cao hơn so với áo chống nắng nữ, giao động từ 150.000 đến hơn 300.000 đồng một chiếc.
Các loại áo chống nắng được cho là có chức năng chống tia UV có giá khoảng từ 400.000 đến 600.000 đồng một chiếc.
Và loại cao cấp hơn có giá từ 800.000 đến 1,2 triệu đồng một chiếc.
Thưa quý vị và các bạn, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng.
Quý vị có thể theo dõi qua trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.